hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sao các ca nhiễm Covid ở Thượng Hải hầu như không có triệu chứng? Xin chào quý vị đã quay trở lại với bản tin được phát sóng trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cập nhật những thông tin về diễn biến dịch bệnh trong nước và quốc tế.
Ngay sau đây, mời quý vị đến với những nội dung chi tiết sẽ có trong bản tin ngày hôm nay.
Mới đây, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên đã nêu rõ nội dung và vai trò của nghị định mới về trang thiết bị y tế.
Tại hội nghị trực tuyến kết nối với hơn 1.500 điểm cầu.
Nghị định số 98/2021 ndcp ngày tám.
Năm 2021 của Chính phủ đã kịp thời hoàn thiện hành lang pháp lý cho việc quản lý trang thiết bị y tế.
Giải quyết các tồn tại, hạn chế, bất cập hiện nay của hệ thống pháp luật quản lý trang thiết bị y tế.
Đáp ứng yêu cầu thực tiễn quản lý và yêu cầu hội nhập trong lĩnh vực trang thiết bị y tế.
Thứ trưởng nói, nghị định này là căn cứ để các doanh nghiệp kinh doanh sản xuất.
Cung ứng trang thiết bị y tế và các nhà quản lý các cấp cũng như lãnh đạo các bệnh viện, cơ sở y tế.
Xác định rõ trách nhiệm, quyền hạn và nghĩa vụ.
Làm rõ thêm về vai trò của nghị định này, Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên cho biết.
Nghị định đã thay đổi căn bản hoạt động cấp phép lưu hành trang thiết bị y tế.
Theo hướng chuyển cơ chế quản lý từ tiền kiểm sang hậu kiểm, tăng cường phân cấp.
Chú trọng thực hiện triệt để cải cách thủ tục hành chính.
Đồng thời, nghị định cũng đã bổ sung các biện pháp quản lý giá trang thiết bị y tế.
Theo đó, trang thiết bị y tế là mặt hàng phải kê khai giá và cho phép cơ quan quản lý.
Nhà nước có thẩm quyền được quyền yêu cầu doanh nghiệp giải trình.
Về các yếu tố cấu thành giá khi cần thiết.
Để thực hiện nghị định trên, Bộ trưởng Bộ Y tế đã có quyết định phê duyệt kế hoạch.
Triển khai nghị định, giao trách nhiệm cho các đơn vị liên quan của Bộ Y tế tổ chức thực hiện nghiêm.
Bộ Y tế đã xây dựng cổng thông tin điện tử thực hiện kê khai, công khai giá.
Để các tổ chức cá nhân liên quan thực hiện.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Hà Nội tiếp tục ghi nhận những tín hiệu tích cực.
Tuy nhiên, so với các địa phương trong nước, thủ đô vẫn đang đứng đầu về số ca và tỷ lệ mắc.
Đến ngày 29 tháng 3, Hà Nội ghi nhận gần 1,5 triệu ca COVID-19 từ đầu dịch.
Gần gấp 3 địa phương đứng thứ hai là thành phố Hồ Chí Minh.
Bình quân, cứ hơn 5 người dân Hà Nội thì có một người mắc covid mười chín.
Trong khi chỉ số này của cả nước là 10 người dân có một người mắc.
Báo cáo của Bộ Y tế cũng cho biết, mặc dù đã qua đỉnh dịch, số ca mắc ngày 29 tháng 3.
Chỉ bằng chưa đầy 30% của thời điểm cao nhất.
Nhưng Hà Nội vẫn ghi nhận sấp xỉ 9 ca mới trong ngày.
Ngoài Hà Nội, còn có 32 tỉnh thành ghi nhận từ 1 đến trên 4 ca mới.
Tính chung toàn quốc đã ghi nhận gần 9,4 triệu ca COVID-19 từ đầu vụ dịch.
Đứng thứ 14 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong là 0,5 trên tổng số ca nhiễm.
Đứng thứ 24 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Liên quan đến việc tiêm phòng covid mười chín cho trẻ dưới mười hai tuổi.
Từng là F, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Minh Điển, Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương nói rằng.
Mắc covid mười chín chính là đưa virus tự nhiên vào cơ thể.
Và cơ thể sẽ phản ứng để tạo ra các kháng thể để chống lại virus trong khoảng thời gian nhất định.
Theo các nghiên cứu, cũng tương tự sau tiêm 3 mũi vaccine covid mười chín.
Khoảng thời gian lưu trữ được kháng thể chống lại virus dài nhất là 6 đến 9 tháng.
Do vậy, sau khi trẻ là F đã.
phụ huynh có thể chống lại virus trong khoảng thời gian nhất là sáu đến chín tháng
Thể đưa trẻ đi tiêm vaccine covid mười chín để bổ sung nồng độ kháng thể trong cơ thể của các cháu.
Để giúp trẻ thoải mái hơn khi đi tiêm chủng và sau tiêm chủng.
Chuyên gia tiêm chủng khuyến cáo các gia đình hãy trao đổi với trẻ trước khi đi tiêm chủng.
Cho trẻ ăn uống đầy đủ trước khi tiêm, thực hiện quy định 5K tại điểm tiêm.
Sau khi tiêm chủng, cần cho trẻ ở lại điểm tiêm chủng ít nhất là 30 phút.
Để theo dõi, phát hiện và xử trí kịp thời các phản ứng nghiêm trọng nếu có.
Đồng thời các gia đình cần theo dõi liên tục sức khỏe của trẻ trong vòng 28 ngày sau tiêm, đặc biệt 48 giờ đầu.
Hy vọng với kế hoạch tiêm chủng cho trẻ trong thời gian tới, dịch bệnh tại Hà Nội.
Cũng như toàn quốc nói chung sẽ ngày càng được kiểm soát.
Trong bối cảnh F0 điều trị tại nhà đang chiếm phần lớn như hiện nay, thuốc Monupiravir.
Được chỉ định sử dụng cho bệnh nhân COVID-19 mức độ nhẹ và vừa.
Được xem là vũ khí quan trọng trong điều trị F tại nhà.
Tuy nhiên, việc sử dụng liều lượng như thế nào cho hiệu quả, các đối tượng nào?
Không được dùng Molnupiravir trong chữa trị COVID-19 là câu hỏi của nhiều người đặt ra.
Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa y tế công cộng, trường Đại học Y Dược.
Tp hcm, đồng chủ nhiệm đề tài nghiên cứu lâm sàng của thuốc Monupiravir.
Đã có những chia sẻ về hiệu quả thực tiễn của loại thuốc đặc biệt này.
Thực tế cho thấy trong quá trình sử dụng thuốc Monopiravir đến ngày thứ ba.
Nhiều bệnh nhân test lại thấy âm tính với virus.
Vậy thì có cần tiếp tục uống thuốc Monopiravir?
Không? Đó chính là câu hỏi của nhiều người.
Về câu hỏi này, Phó giáo sư Dũng cho hay.
Về nguyên tắc, tất cả các thuốc kháng sinh, kháng virus đều nên được dùng đúng liều.
Và thời gian đã chỉ định.
Vì vậy, đến ngày thứ ba, bệnh nhân test thấy âm tính.
Thì vẫn nên tiếp tục uống cho đến khi hết ngày thứ năm.
Bên cạnh việc sử dụng Monopiravir, nhiều người cũng băn khoăn.
Có nên dùng thêm các thuốc khác, thuốc tây y hoặc đông y.
Để tăng cường điều trị hiệu quả hay không.
phó giáo sư dũng cho hay
phó giáo sư dũng cũng chia sẻ rằng
Theo các hướng dẫn quốc tế và số liệu từ nghiên cứu.
Thì khi điều trị với Monopiravir không cần và không nên điều trị.
Với các loại kháng virus khác, các kháng sinh hay corticosteroid.
Người bệnh có thể sử dụng thuốc điều trị triệu chứng.
Như thuốc hạ sốt, thuốc ho hoặc bổ sung vitamin C, D.
Và nguyên tố vi lượng như kẽm.
Các thuốc đông y điều trị triệu chứng cũng có thể sử dụng.
Tuy nhiên, cần phải nắm rõ thành phần của thuốc đông y.
Trước khi sử dụng.
Bởi vì một số thuốc đông y trôi nổi.
Có thể có một số hoạt chất có ảnh hưởng xấu lên khả năng miễn dịch.
Trong hướng dẫn sử dụng Monopiravir.
Bệnh nhân cần uống thuốc trong vòng 5 ngày.
Sau khi dương tính với covid mười chín.
Vậy trong trường hợp bệnh nhân đã dương tính trước đó.
Nhưng lại không có triệu chứng bệnh.
Thì việc uống thuốc như thế có hiệu quả hay không?
Theo đề cương nghiên cứu thuốc Monopiravir.
Được tiến hành trên 1.500 bệnh nhân covid mười chín.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và theo các hướng dẫn của.
Anh hay Mỹ.
Sử dụng Monopiravir để điều trị.
Cho bệnh nhân covid mười chín.
Thì thuốc Monopiravir được chỉ định.
Sử dụng cho bệnh nhân có triệu chứng nhẹ.
Hoặc là từ nhẹ đến trung bình.
Và trong vòng 5 ngày.
Sau khi bắt đầu có triệu chứng.
Nếu bệnh nhân đã dương tính nhưng không có triệu chứng.
Thì không cần được điều trị.
Chỉ trừ khi bác sĩ điều trị phán đoán.
Là bệnh nhân thuộc nhóm có thể tiến triển bệnh nặng.
Trong trường hợp này.
Thì việc uống thuốc có thể có hiệu quả.
Monopiravir là loại thuốc.
Cần được sử dụng đúng liều.
Và theo đúng hướng dẫn của các bác sĩ.
Để tránh phản tác dụng.
Hay gây ra những phản ứng phụ.
Các f tại nhà nên xác định.
Mình có phải là đối tượng cần dùng loại thuốc này hay không.
Từ đó sử dụng thuốc đúng liều.
Và đúng thời điểm.
Bên cạnh đó, ngày càng nhiều nghiên cứu cho thấy.
Hậu quả mà COVID-19 gây ra.
Sẽ kéo dài nhiều tháng.
Thậm chí nhiều năm sau khi F khỏi bệnh.
Một nghiên cứu từ Italy cho thấy.
F có thể gặp tình.
Trạng xơ hóa phổi, giãn phế quản.
Và tổn thương kính mờ một năm.
Sau khi khỏi bệnh.
Nghiên cứu công bố trên tạp chí.
Respiratory Research vào tháng 3.
Diễn ra trên hơn 300 bệnh nhân.
Bị viêm phổi do mắc covid mười chín.
Trong đó 60 người phải thở oxy.
Người thở máy áp lực dương.
Và 90 bệnh nhân thở máy xâm lấn.
Theo các chuyên gia, biến chứng ngắn hạn xuất hiện.
Trong khoảng 3 đến 6 tháng kể từ khi khỏi bệnh.
Dù mức độ nghiêm trọng.
Là khác nhau.
Ví dụ, một số bệnh nhân có biểu hiện.
Suy giảm chức năng nhẹ.
Cũng có người khó thở khi hoạt động.
Những người cần hỗ trợ oxy ở cường độ cao.
Phải đặt nội khí quản hoặc thở máy.
Trong đợt nhiễm virus cấp tính.
Dễ gặp di chứng phổi hơn.
Phim chụp X quang và cắt lớp.
Ở bệnh nhân cũng cho thấy biểu hiện bất thường.
Sau một năm mắc covid mười chín.
Như tổn thương kính mờ, mô kẽ sơ.
Và giãn phế quản.
Cụ thể hơn một nửa.
Có các tổn thương kính mờ.
1 phần 3 có các bất thường dạng lưới.
Quan sát được trên phim chụp phổi.
Gặp hiện tượng giãn phế quản.
Trong số 300 tình nguyện viên.
Nghiên cứu, không ai tử vong.
Song 5 người cần nhập viện lại.
Để điều trị một số tình trạng khác nhau.
70% bệnh nhân không có tiền sử hút thuốc.
Khoảng 80% không có.
Hoặc chỉ mắc một bệnh lý nền cơ bản.
Tỷ lệ thuyên tắc phổi.
Và huyết khối tĩnh mạch sâu thấp.
Và tương đương ở các nhóm.
Ở nhóm 60 người phải thở oxy.
Khả năng khuếch tán CO2 thấp nhất.
Những chức năng khác không có sự khác biệt.
Giữa các nhóm.
Tuy nhiên, cứ 5 bệnh nhân thì có một người đi bộ.
Được quãng đường ngắn hơn so với trước đây.
Khoảng 40 bệnh nhân cho biết.
Họ bị khó thở khi hoạt động nhiều.
Người đi bộ chậm.
Hoặc phải dừng lại để lấy hơi giữa chừng.
Tỷ lệ khó thở ở các tình nguyện viên.
Gia tăng trong tháng thứ 12 khỏi bệnh.
Nhưng không đáng kể.
Kết quả trên cho thấy.
Sơ hóa phổi không phải là hiện tượng phổ biến.
Ở người mắc covid mười chín.
Từng phải nhập viện.
Chỉ có 1% bệnh nhân gặp phải biến chứng này.
Sau 12 tháng.
Hầu hết các trường hợp bị viêm phổi kẽ nhẹ.
Chủ yếu có tổn thương kính mờ.
Nghiên cứu mới chứng thực các báo cáo trước đây.
Về tổn thương dai dẳng hậu covid mười chín.
Song không giúp xác định nguồn gốc.
Của các tổn thương này.
Theo các chuyên gia, tuổi tác là yếu tố.
Khiến cho người bệnh dễ bị di chứng covid mười chín.
Điều đáng chú ý.
Dù di chứng chức năng nhẹ.
Bệnh nhân vẫn báo cáo.
Tình trạng khó thở một năm sau khi.
Tình trạng xấu đi so với lần khám định kỳ.
Tháng trước đó.
Nghiên cứu này nêu rõ.
Tiếp tục những tin tức về đại dịch.
Tại điểm nóng Trung Quốc.
Các nhà dịch tễ học đã phát hiện đợt bùng phát.
COVID-19 lớn nhất ở Trung Quốc.
Trong 2 năm đang cố gắng xác định lý do.
Tại sao tỷ lệ các trường hợp không có triệu chứng?
Lại cao như vậy.
Và nó có thể có ý nghĩa gì?
Đối với chiến lược ngăn chặn dịch bệnh.
Trong tương lai của Trung Quốc.
Số lượng các trường hợp lây nhiễm trong cộng đồng.
Mới được xác nhận tại trung tâm tài chính lớn.
Của Thượng Hải đạt 4.477 ca.
Vào ngày 29 tháng 3.
Mức cao kỷ lục.
Nhưng chỉ 2,1 trong số này có triệu chứng.
Tỷ lệ các trường hợp có triệu chứng.
Trong 7 ngày trước là một tám.
Mặc dù các đợt bùng phát.
Ở các nước khác đã chứng minh rằng.
Omicron ít gây tử vong hơn.
So với những biến thể trước.
Với mức độ nhập viện thấp hơn.
Tỷ lệ bệnh nhân có triệu chứng tại Trung Quốc.
Là tương đối thấp so với con số.
Của các quốc gia khác.
Dữ liệu của chính phủ cho thấy.
Ở Anh, ước tính về tỷ lệ nhiễm.
Omicron không triệu chứng.
giao động từ 25% đến 54%.
Mặc dù việc thử nghiệm chưa được hệ thống.
Anh cũng đã đi trước.
Trong việc dỡ bỏ tất cả các hạn chế.
Khi nước này và các nước khác.
Điều chỉnh chính sách chung sống với covid mười chín.
Trong khi chính phủ Trung Quốc.
Vẫn thận trọng và việc đi lại quốc tế.
Vẫn bị hạn chế.
Sau đây là một số giải thích cho lý do tại sao.
Tỷ lệ các trường hợp không có triệu chứng.
Lại cao như vậy.
Trung Quốc cũng là quốc gia lớn duy nhất.
Thực hiện thử nghiệm giám sát hàng loạt.
Không mục tiêu nhằm phát hiện ra nhiều trường hợp.
Không có triệu chứng hơn.
Mặc dù có thể dự kiến sẽ phát hiện thêm.
Nhiều trường hợp có triệu chứng.
Một chuyên gia về thống kê sinh học.
Tại Đại học Nam Úc cho biết.
Chắc chắn mức độ xét nghiệm cao.
Sẽ cho ra nhiều trường hợp ít triệu chứng hơn.
Ở các quốc gia khác.
Nhiều người có kết quả xét nghiệm dương tính.
Với bộ dụng cụ tại nhà.
Không báo cáo và dữ liệu chính thức.
Cũng cho thấy rằng.
Số ca nhiễm trùng bên ngoài Trung Quốc giảm.
Đồng thời, với sự sụt giảm số lượng.
Các xét nghiệm được thực hiện.
Chỉ riêng trong ngày thứ hai.
Thượng Hải đã tiến hành hơn 8 triệu cuộc kiểm tra.
Tại hơn 60 trạm trên khắp các quận.
Bị phong tỏa.
Phản ứng không khoan nhượng của Trung Quốc.
Đối với biến thể mới.
Một phần là kết quả của sự không chắc chắn.
Về mức độ miễn dịch và sức đề kháng của người dân.
Sau gần 2 năm bị ngăn chặn nặng nề.
Những bài viết trên nền tảng Weibo.
Giống Twitter vào tuần trước.
Chuyên gia Zhang Wenhong.
Của Shanghai Covid nói rằng.
Mặc dù biến thể Omicron mới.
Khó bị loại bỏ hơn.
Nhưng rõ ràng nó ít đáng sợ hơn.
So với các phiên bản tiền nhiệm.
Các chuyên gia Trung Quốc.
Bao gồm Zhang Boli.
Người tư vấn cho chính phủ về điều trị covid mười chín.
Đã nói rằng.
Khả năng gây bệnh vốn có của Omicron.
Là thấp hơn.
Kết hợp với tỷ lệ tiêm chủng tương đối cao của nước này.
Có thể làm giảm số lượng.
Các ca nhiễm trùng.
Có triệu chứng.
Tuy nhiên, mức độ tiêm chủng ở Hàn Quốc và Singapore.
Cao hơn ở Trung Quốc.
Và họ có nhiều trường hợp có triệu chứng hơn.
Trưởng nhóm dịch tễ học của Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh Trung Quốc.
Nói trong một cuộc họp báo rằng.
Không có triệu chứng.
Không phải là một trạng thái cố định.
Mọi người có thể bắt đầu bị bệnh trong vòng vài ngày.
Và vẫn cần chú ý đến tỷ lệ lây nhiễm.
Ông cho biết.
Các nhà nghiên cứu cho biết.
Việc đóng cửa ở nước ngoài.
Đã dẫn đến sự sụt giảm đáng kể.
Các bệnh truyền nhiễm khác, bao gồm cả bệnh cúm.
Với việc phần lớn thế giới.
Hiện đang học cách sống chung với COVID-19.
Cũng có cơ hội cho các loại virus cũ.
Quay trở lại.
Mặc dù ghi nhận đa số các ca mắc.
Không có triệu chứng.
Thượng Hải vẫn đang tiếp tục phong tỏa.
Trong nỗ lực chung của Trung Quốc.
Trong việc duy trì zero covid.
Trong khi biến thể Omicron.
Đang chiếm ưu thế trên toàn cầu.
Với khả năng lây nhiễm cao nhưng ít nguy cơ trở nặng.
Nghiên cứu mới từ nhóm chuyên gia Mỹ.
Phát hiện ncov.
Ngày càng tiến hóa.
Để đánh bại hệ miễn dịch bẩm sinh của con người.
Và trở nên nguy hiểm hơn.
Liệu đại dịch có thể sẽ kéo dài thêm?
Với sự xuất hiện của một loại đột biến mới hay không.
Các chuyên gia tại Đại học Colorado.
Đã phát hiện ra rằng.
Virus đã phát triển theo cách.
Có thể vượt qua phản ứng miễn dịch bẩm sinh.
Của chính cơ thể con người.
Điều này là vấn đề đáng lo ngại.
Nhưng cũng mở ra con đường đầy tiềm năng.
Về những hiệu pháp tốt hơn.
Nhằm chống lại covid mười chín.
Các tác giả nhấn mạnh sự cần thiết.
Của việc điều tra về ncov.
Hiện nay, đây là chủng virus RNA.
Có bộ gen lớn nhất từng được biết đến.
Tế bào sản sinh ra interferon.
Khi chúng phát hiện kẻ xâm nhập.
Interferon ra lệnh cho các tế bào bị nhiễm bệnh.
Phải tăng cường khả năng phòng thủ.
Bằng cách giữ virus bị mắc kẹt.
Trong các ống nội tạng.
Interferon cũng phát tín hiệu cảnh báo.
Đến các tế bào lân cận.
Chưa bị nhiễm bệnh.
Để chúng thực hiện nhiệm vụ tương tự.
Các nhà nghiên cứu nhận thấy.
Hệ miễn dịch cần nhiều interferon hơn.
Để ức chế năm biến chủng đáng quan ngại.
So với chủng gốc.
Ví dụ, khả năng ngăn chặn biến chủng Alpha.
Của các interferon thấp hơn 100 lần.
So với virus chủng gốc.
Điều này khiến tiến sĩ Santiago.
Đặc biệt quan ngại.
Ông bày tỏ.
Nó cho thấy việc né tránh khả năng miễn dịch bẩm sinh.
Có thể là động lực cho sự tiến hóa.
Mối quan tâm chính của chúng tôi.
Là một biến chủng gây chết.
Người nhiều hơn.
Có thể xuất hiện khi virus học.
Được cách mới để có thể đánh bại.
Khả năng miễn dịch của con người.
Vị chuyên gia này cũng nhấn mạnh.
Những dữ liệu hiện có cho thấy rằng.
Khả năng lấn át hệ miễn dịch bẩm sinh.
Có thể là động cơ tiến hóa chính.
Sau lần chuyển đổi đó.
Ncov vẫn đang khám phá không gian đột biến tiềm năng.
Cho đến nay, loại virus này.
Đã gây bất ngờ về tính chất tổng quát.
Nó có thể lây nhiễm cho lượng lớn.
Các loài động vật có vú khác nhau.
Chẳng hạn như chồn, sương, hươu, nai.
Và động vật gặm nhấm.
Đây vốn là điều không bình thường với virus.
Vì vậy, tiến sĩ Morrison.
Thành viên nghiên cứu tại phòng thí nghiệm.
Cho rằng thật khó để dự đoán.
Virus này sẽ còn thay đổi đến mức nào?
Và liệu nó có trở nên nguy hiểm hơn?
Hay ít lây lan hơn không.
Vẫn chưa rõ điều gì sẽ xảy ra.
Với các biến chủng mới có thể xuất hiện.
Ông cho biết.
Nếu thật sự ncov ngày càng tiến hóa.
Để đánh bại hệ miễn dịch bẩm sinh của con người.
Như kết quả của thí nghiệm trên.
Thế giới sẽ tiếp tục phải đối phó.
Với nhiều làn sóng dịch bệnh nữa.
Trong tương lai.
Còn tại Mỹ, cơ quan quản lý thực phẩm.
Và Dược phẩm Mỹ FDA.
Đã mở rộng quyền sử dụng khẩn cấp vaccine.
Covid-19 của Pfizer và Moderna.
Để tiêm liều 4 cho người lớn.
Từ 50 tuổi trở lên.
Động thái này thúc đẩy việc tiêm liều.
Vaccine covid mười chín thứ tư.
Cho những người trưởng thành khỏe mạnh.
Trước đây FDA đã cho phép tiêm các liều.
Nhắc lại cho bất kỳ ai từ 12 tuổi trở lên.
Bị suy giảm miễn dịch nghiêm trọng.
Nhóm này hiện có thể nhận được.
Loạt ba liều chính và hai liều nhắc lại.
Với tổng cộng là 5 liều.
CNN thông tin.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ.
CDC cũng đang cập nhật.
Các hướng dẫn vaccine để phản ánh.
Cập nhật của FDA với vaccine.
Covid mười chín liều 4.
Bằng chứng hiện tại cho thấy rằng.
Một số yếu tố bảo vệ chống lại hệ quả.
Nghiêm trọng từ covid mười chín.
Ở những người lớn tuổi và suy giảm miễn dịch.
Bị mất dần đi theo thời gian.
Dựa trên phân tích dữ liệu mới.
Liều tăng cường thứ hai của vaccine.
covid mười chín của Pfizer BioNTech.
Có thể giúp tăng mức bảo vệ này.
Ở những người có nguy cơ cao.
Tiến sĩ Peter Marks, giám đốc trung tâm.
Nghiên cứu và đánh giá sinh học của FDA.
Nêu trong thông cáo.
Ngoài ra, dữ liệu cho thấy rằng.
Liều nhắc lại ban đầu là rất quan trọng.
Trong việc giúp bảo vệ tất cả người lớn.
Khỏi những hệ quả nghiêm trọng tiềm tàng.
Vì vậy những người chưa tiêm liều.
Nhắc lại ban đầu được khuyến khích tiêm.
Ông nói thêm.
FDA cho hay quyết định này được đưa ra.
Sau khi xác định rằng.
Những lợi ích đã biết và tiềm năng.
Của liều vaccine nhắc lại thứ hai.
Lớn hơn so với những rủi ro tiềm tàng.
Và đã biết đối với nhóm đối tượng này.
CDC Mỹ cũng lưu ý.
Những người trưởng thành đã tiêm vaccine.
COVID-19 đơn liều Johnson Johnson.
Là mũi tiêm chính.
Và đã tiêm nhắc lại liều đầu tiên.
Trong vòng 4 tháng trước đó.
Có thể tiêm liều nhắc lại thứ hai.
Vaccine của Pfizer BioNTech.
Hoặc là Moderna.
Giám đốc CDC, tiến sĩ.
Rochelle Walensky lưu ý rằng.
Việc tiêm nhắc lại đặc biệt quan trọng.
Với những người từ 65 tuổi trở lên.
Và những người từ 50 tuổi.
Có các tình trạng y tế tiềm ẩn.
Làm tăng nguy cơ mắc bệnh nặng.
Họ là những người có nhiều khả năng được hưởng lợi nhất.
Khi tiêm liều nhắc lại bổ sung.
Vào thời điểm này.
Bà nói. Giám đốc CDC cũng cho hay.
Cả CDC và FDA đều.
Tiếp tục đánh giá sự cần thiết.
Của các liều nhắc lại bổ sung.
Cho tất cả người Mỹ.
Thưa quý vị, mặc dù một số tỉnh thành lớn.
Tại Việt Nam đã qua giai đoạn đỉnh dịch.
Và đang từng bước ổn định và phục hồi.
Những diễn biến khó đoán của đại dịch này.
Vẫn đang được ghi nhận.
Tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Như thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.